Những vụ việc động vật, nhất là chó thả rông, không dọa mõm, tấn công gây thương tật, tử vong, khiến người dân không an tâm khi ra đường.
Cư dân mạng cho rằng để xảy ra những vụ việc như thế này, rõ ràng ý thức của người nuôi động vật là vấn đề đáng lên án.
Nói thật là tôi rất ngại đến nhà những người nuôi chó. Dù cho chủ nhà luôn miệng nói nó ngoan lắm, hiền lắm, tôi vẫn thấy rất không thoải mái.
Vấn đề muôn thuở không có hồi kết.
Dù là người nhà đi thăm nhau, đến nhà bạn bè chơi hay người đi bộ trên đường đều có thể bị chó của một hộ dân nào ngay đó cắn, tấn công, nhất là trẻ nhỏ.
Chủ chó rất vô trách nhiệm.
Quy định của tòa nhà là không được nuôi chó, nhưng rất nhiều người nuôi.
Đáng trách nhất là họ cứ thản nhiên ôm chó không dọ mõm, không dây xích vào thang máy.
Có những lần chó xả bậy luôn trong thang máy, mấy ngày sau vẫn còn mùi.
nghị định một trăm bốn mươi bốn hai nghìn hai mươi một ndcp quy định
21 NDCP quy định phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng.
Đối với hành vi thả rông động vật trong đô thị hoặc nơi công cộng.
Việc thả rông vật nuôi như chó mèo trong trung cư hay công viên có thể bị phạt đến 500.000 đồng.
Đáng chú ý, theo quy định tại khoản 3 điều 2.
Nghị định 04/2020 NDCP của Chính phủ phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 2 triệu đồng.
Đối với hành vi không đeo dọ mõm cho chó hoặc không xích giữ chó.
Không có người dắt khi đưa chó ra nơi công cộng.
Rõ ràng nhiều người nuôi chó không có ý thức.
Thậm chí không biết, không tìm hiểu các quy định về nuôi chó.
Trong khi rất nhiều chế tài xử phạt đã có.
Và việc kiểm tra xử phạt còn bị buông lỏng, dẫn đến người nuôi chó càng thoải mái thả rông.
Quy định về thả chó còn quá lỏng lẻo.
Thật sự mình tin rằng ở Việt Nam, cứ mỗi con hẻm là có 2 đến 3 con chó chạy vòng vòng.
Đề nghị cơ quan chức năng có biện pháp quản lý chặt việc nuôi chó và thả rông.
Phải phạt nặng các trường hợp để chó nhà cắn người khác, đặc biệt chó chưa tiêm phòng.
Ông bà ta nhiều đời nay đã dạy, hàm chó vó ngựa để trị tai họa bất thình lình khó tránh và khủng khiếp của việc nuôi động vật này.
Đã đến lúc Bộ Y tế và cơ quan chuyên trách cần dự thảo và đi đến việc ban hành một nghị định quản lý một cách nghiêm khắc, kịp thời, hữu hiệu.
Trên thực tế đã có nhiều văn bản chỉ đạo khuyến cáo để người dân có nhận thức đúng đắn về việc chăn nuôi thú cưng.
Đặc biệt là khi nuôi chó thì phải khai báo với chính quyền địa phương, đồng thời phải tiêm vaccine phòng bệnh dại đầy đủ.
Cũng như nuôi nhốt đảm bảo an toàn cho những người xung quanh.
Các địa phương cũng đã lập các đội săn bắt chó thả rông, không rõ mõm. Tuy nhiên, vẫn chưa thay đổi được thói quen của đại đa số người nuôi chó.
Yêu thú cưng và nuôi các vật nuôi như chó mèo là việc pháp luật không cấm.
Nhưng nếu xem nhẹ việc đảm bảo an toàn dẫn đến nguy hiểm cho sức khỏe.
Tính mạng của người xung quanh lại là điều cần mạnh tay và quyết liệt xử phạt những người nuôi chó mèo hay những vật nuôi khác.
Quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.